Tại vùng đất thép Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh, có một cô giáo đặc biệt bởi dù mang trong mình căn bệnh xương thủy tinh.
Nhưng bằng nghị lực phi thường, cô gái nhỏ Huỳnh Thanh Thảo đã viết nên câu chuyện đẹp cho đời khi mở lớp dạy học cho nhiều thế hệ học sinh nghèo.
Qua đó đã lan tỏa tinh thần vượt khó, khát vọng vươn lên cho nhiều người xung quanh.
Én nhỏ, thiên thần không đôi chân, cỏ xanh hy vọng, hay cô ba của ấp Ràng là tên gọi yêu thương mà người dân ở xã Trung Lập Thượng nhắc về Huỳnh Thanh Thảo.
Cô giáo mắc bệnh xương thủy tinh từ khi mới chào đời.
Giấc mơ đến trường bị dang dở, Như Thảo đã mở ra lớp học ngay tại nhà để dạy con chữ cho những trẻ em nghèo trong vùng.
Bản thân em là không có được đến trường, nên là mọi cái kiến thức mà em có được là tự học.
Tự mày mò học và nhờ mẹ dạy. Những cái mà góp nhặt đó thì mình truyền lại cho các em, mình không có nói là mình dạy, mình không có nghĩ là mình dạy học.
Suốt 10 năm qua, lớp học này là niềm hạnh phúc của cô giáo Sương Thủy Tinh, bởi được góp công sức bé nhỏ cho đời, ươm mầm những tài năng nhỏ hiếu học.
Và cũng từ đây, nhiều em học sinh nghèo trong xóm vươn lên có thành tích học tập tốt.
Cuộc sống luôn xuất hiện những thử thách cam go, đòi hỏi mỗi chúng ta phải có ý chí nghị lực vượt qua.
Và thử thách đến với cô gái bé nhỏ này.
Khi vừa mở thư viện sách cho học trò thì bất ngờ gặp tai nạn giao thông.
Dù vậy, sự cố không làm cô lùi bước, thư viện sách chuyển đổi thành cà phê sách để tạo thêm quỹ giúp đỡ những hoàn cảnh khó khăn khác.
Cuối năm cái 2016 á, thì hôm qua đi á, bị tai nạn giao thông, tức là té, gãy tay.
Thì trong đó thì bố mẹ cũng vẫn tiếp sức và động viên cho con cho mau hết để có tinh thần để phục vụ lại cái cộng đồng xã hội tốt hơn.
trong đó bố mẹ cũng nhắn tiếp sức tạm động duy cho con cho mau hết để có tinh thần phục vụ cộng đồng xã hội tốt hơn
biệt mại cống hiến sức mình để dạy dỗ các em nhỏ tâm sức của cô giáo sương thủy tinh được đền đáp khi gần một trăm năm mươi học sinh nghèo ở ấp trang đã tự tin bước vào giảng đường đại học
Miệt mài cống hiến sức mình để dạy dỗ các em nhỏ, tâm sức của cô giáo Sương Thủy Tinh được đền đáp khi gần 150 học sinh nghèo ở ấp Tràng đã tự tin bước vào giảng đường đại học.
Có lẽ chính ý chí sắt đá và nghị lực phi thường đã giúp Thảo tạo ra những điều kỳ diệu.
Từ cô gái mắc bệnh xương thủy tinh không thể đến trường, đã trở thành cô giáo ngay trên chính chiếc giường của mình.
Ở vùng đất thép Củ Chi, cô gái ở ấp Tràng, xã Trung Lập Thượng này chính là bông hoa tươi thắm mãi tỏa hương, làm đẹp cho đời.